Nhiều năm qua, hàng chục hộ dân ở thôn Mỹ Quang Nam, xã An Chấn, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Phải sống trong tình trạng bất an bởi chiều cường sóng biển liên tục xâm thực mạnh.
Gây sạt lở bờ biển, uy hiếp trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người dân.
Cũng như hàng chục hộ dân khác, gần 40 năm trước, nhà ông Phạm Diệp ở thôn Mỹ Quang Nam.
Xã An Chấn, huyện Tuy An nằm cách bờ biển hơn 100 mét.
Nay mép nước biển đã ăn sâu vào khu dân cư, triều cường phá hỏng con đường trước ngõ.
Uy hiếp trực tiếp tính mạng, nhà cửa của hơn 60 hộ dân.
Để bảo vệ khu dân cư trong điều kiện thiếu kinh phí, tỉnh Phú Yên đã đổ đá hộc làm kè tạm.
Nhưng đã bị sóng biển do bão số 5 vừa qua đánh vỡ khiến người dân lo lắng.
đầu năm hai nghìn mười chín
tỉnh phú yên đã đổ đá học làm kè tạm nhưng đã bị sóng biển do bão số năm vừa qua đánh vỡ
Tỉnh Phú Yên đầu tư xây kè biển An Chấn dài 370 m, bảo vệ hàng trăm hộ dân ở hai thôn Mỹ Quang Bắc và Mỹ Quang Nam.
Khắc phục được tình trạng sạt lở do triều cường và sóng biển.
Còn tại khu vực phía nam của thôn Mỹ Quang Nam, tiếp giáp với kè biển An Chấn.
Đến nay vẫn chưa được xây dựng, triều cường liên tiếp uy hiếp hơn 60 hộ dân.